Sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA.
Giữa một bên là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và một bên là Liên minh châu Âu.
Và các nước thành viên Liên minh châu Âu với tỷ lệ 95,45% các đại biểu tán thành.
Theo hiệp định, Việt Nam EU cam kết sẽ dành đối xử quốc gia và đối xử tối huệ quốc.
Với nhà đầu tư của bên kia cùng một số ngoại lệ.
Cũng như sự đối xử công bằng, thỏa đáng, bảo hộ an toàn và đầy đủ.
Cho phép tự do chuyển vốn và lợi nhuận từ đầu tư ra nước ngoài.
Không trưng thu, quốc hữu hóa tài sản của nhà đầu tư mà không có bồi thường thỏa đáng.
Hai bên còn cam kết bồi thường thiệt hại phù hợp cho nhà đầu tư của bên kia.
Tương tự như nhà đầu tư trong nước hoặc của bên thứ ba trong trường hợp bị thiệt hại do chiến tranh, bạo loạn.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn.
Gia nhập Công ước số 105 của Tổ chức Lao động Quốc tế về xóa bỏ lao động cưỡng bức.
với 94,82% các đại biểu tán thành.